Ngay sau khi các tỉnh thành khu vực phía Nam như Bình Dương và thành phố Hồ Chí Minh nới lỏng giãn cách.
Hàng nghìn người dân tỉnh Sơn La lao động làm ăn tại các tỉnh thành này đã vượt hàng nghìn cây số bằng xe máy trở về địa bàn.
Trong đêm, hàng nghìn người dân di chuyển bằng xe máy tới các chốt kiểm dịch trên địa bàn huyện Vân Hồ, Phú Yên.
Đã được lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Sơn La dùng xe chuyên dụng dẫn đường đưa người dân về các huyện thành phố trên địa bàn tỉnh.
Tại các chốt kiểm soát, ngoài công tác kiểm soát phòng chống dịch bệnh, người dân được công an tỉnh Sơn La bố trí chỗ tạm nghỉ.
Cung cấp hàng nghìn suất ăn, túi quà miễn phí sau một chuyến đi dài.
Suốt dọc tuyến đường, lực lượng công an được huy động đảm bảo phương tiện đi đúng hành trình, phòng ngừa việc tài xế tự ý dừng đỗ xe trái quy định.
Để phòng chống dịch bệnh, Công an Sơn La đã triển khai các phương án không để người dân di chuyển tự do tại điểm tiếp nhận.
Khi trở về địa phương nơi cư trú, người dân tiếp tục thực hiện việc cách ly theo yêu cầu của cơ quan y tế.
Đêm qua cho đến ngày hôm nay, hầm đường bộ Hải Vân liên tục mở cửa và tạo điều kiện cho đoàn người về quê bằng phương tiện xe máy qua hầm.
Lực lượng cảnh sát giao thông thành phố Đà Nẵng và tỉnh Thừa Thiên Huế triển khai công tác phối hợp hỗ trợ dẫn đoàn an toàn trong suốt quá trình di chuyển qua hầm.
Không còn phải vượt đèo Hải Vân giữa thời tiết mưa bão, người dân được di chuyển xe máy trực.
Tiếp qua hầm đường bộ. Trước khi qua hầm, toàn bộ phương tiện phải được kiểm tra độ an toàn.
Lực lượng cảnh sát giao thông thành phố Đà Nẵng bố trí hai xe, một xe dẫn đoàn, một xe khóa đuôi hướng dẫn bà con xuất phát.
Để đảm bảo an toàn cho những người dân di chuyển qua hầm Hải Vân thì lực lượng cảnh sát giao thông đã chia thành từng nhóm.
Cứ 10 đến 20 xe máy thì di chuyển một đợt cách nhau tầm 30 giây để đảm bảo giãn cách và tránh sự thiếu oxy cục bộ khi di chuyển qua hầm Hải Vân.
Đây là lần đầu tiên sau khi đưa vào vận hành, hầm đường bộ Hải Vân xả cửa, tạo điều kiện cho người dân về quê.
Toàn bộ phương tiện di chuyển trên tuyến hầm sẽ tạm ngưng ưu tiên cho đoàn xe.
Trong quá trình di chuyển bên trong hầm, lực lượng cảnh sát giao thông dẫn đoàn liên tục phát thông báo đảm bảo giãn cách, tránh trường hợp va chạm, đảm bảo an toàn cháy nổ.
Đoàn xe hỗ trợ như cấp cứu, chữa cháy, sửa xe lưu động cũng được bố trí, xử lý kịp thời khi có tình huống phát sinh.
Trước khi di chuyển qua hầm thì đã tập hợp người dân tuyên truyền cách thức đi trong hầm là không được vượt chen lấn trong hầm, cũng như giảm đảm bảo cái khoảng cách để đảm bảo an toàn giao thông cũng như là cái công tác mà phòng chống dịch.
Và trong hầm thì di chuyển với tốc độ tối đa là 40 km trên giờ và lực lượng giao thông là trong quá trình dẫn thì thường xuyên.
Dùng cái loa để mà phát và tuyên truyền người dân không được là dừng đổ quay phim chụp hình cũng như là chen lấn trong cái hầm để gây nguy hiểm.
Chủ động nắm bắt, bố trí lực lượng phương tiện sẵn sàng phối kết hợp và liên thông thông tin liên lạc để mà đón bà con dẫn đi qua địa bàn được an toàn.
Đồng thời hỗ trợ các loại nhu yếu phẩm, lương thực, thực phẩm, xăng dầu và huy động các nhà hảo tâm để hỗ trợ lương thực thực phẩm về kể cả xăng dầu, sửa chữa xe.
đồng thời hỗ trợ các loại nhu yếu phẩm lương thực thực phẩm sáng dâu và huy động các nhà hào tâm để hỗ trợ lương thực thực phẩm kể cả sáng dâu và huy động các nhà hào tâm